Tại nhà Quốc hội, nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, ngày 28 tháng 7 năm 1929, ngày 28 tháng 7 năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt 70 cá nhân được trao giải thưởng Nguyễn Đức Cảnh lần thứ ba năm hai nghìn hai mươi.
Giải thưởng Nguyễn Đức Cảnh là phần thưởng cao quý của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam được xét, trao tặng 5 năm một lần.
Nhằm tôn vinh công nhân lao động có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo.
Góp phần phát huy truyền thống vẻ vang của dân tộc trong xây dựng và bảo vệ đất nước.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội nhiệt liệt chúc mừng và bày tỏ ấn tượng với những thành tích của 70 cá nhân.
Được trao tặng giải thưởng Nguyễn Đức Cảnh lần thứ ba.
Cá nhân tiêu biểu đại diện cho hơn 10 triệu công nhân, viên chức, lao động trong cả nước đã đóng góp 781 đề tài.
Sáng kiến, giải.
Pháp kỹ thuật với tổng giá trị làm lợi trên 74.000 tỷ đồng.
Công nhân lao động được các cá nhân tiêu biểu đào tạo kèm cặp.
Với mong muốn giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam sẽ đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Tổ chức Công đoàn Việt Nam cần tiếp tục đẩy mạnh việc học tập, làm theo tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhận thức quán triệt sâu sắc các chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về thi đua yêu.
chủ tịch quốc hội đề nghị tổ chức công đoàn việt nam cần tiếp tục đẩy mạnh việc học tập làm theo tư tưởng của chủ tịch hồ chí minh

Quan tâm nhiều hơn nữa đến việc bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp và nâng cao đời sống của công nhân.
Người lao động, nghiên cứu đổi mới, tạo bước chuyển biến mới về chất của công tác thi đua khen thưởng.
Chủ tịch Quốc hội căn dặn tổ chức công đoàn nói chung và các cá nhân tiêu biểu xuất sắc nói riêng.
Phải là nòng cốt trong tuyên truyền, giải thích để người lao động nghiêm chỉnh chấp hành chủ trương.
Đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước, thận trọng cảnh giác trước những đối tượng lợi dụng dân chủ.
Lòng yêu nước, kích động, lôi kéo, xúi giục người lao động tụ tập trái phép, gây mất trật tự an toàn xã hội.
Kết thúc bài phát biểu của mình, Chủ tịch Quốc hội mong muốn 70 công nhân lao động được vinh danh lần này.
Tiếp tục tiên phong, gương mẫu, trở thành động lực cổ vũ công nhân lao động vươn lên lập nhiều thành tích mới.
Để ngày càng có nhiều cá nhân tiêu biểu được nhận giải thưởng Nguyễn Đức Cảnh.
Cũng như các phần thưởng, danh hiệu cao quý khác của Đảng và Nhà nước.